Các quy định thủ tục về điều tra tội phạm của Interpol. Cảnh sát hạt Essex cho biết hiện vẫn đang tiến hành khám nghiệm tử thi.
Theo quy định của Anh, việc xác minh và nhận dạng danh tính được thực hiện dựa trên kết quả có được sau khi khám nghiệm tử thi và thông tin dữ liệu sinh trắc học, di truyền học của các nạn nhân, không dựa trên hình ảnh, do đó cần phải có thời gian.
Cho tới 13 giờ ngày 26 tháng 10 theo giờ địa phương, chưa có khẳng định chính thức nào về danh tính của các nạn nhân được công bố.
Đại sứ quán Việt Nam tại Anh đang và sẽ tiếp tục trao đổi và phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của Anh.
Sẵn sàng thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân trong trường hợp có nạn nhân là công dân Việt Nam.
Để nhận được sự hỗ trợ trong trường hợp cần trợ giúp, đề nghị liên hệ theo số điện thoại đường dây nóng bảo hộ công dân của Đại sứ quán Việt Nam tại Anh là.
Cộng 44 77 13 15, xin lỗi, +44 77 13 18 1501 hoặc số điện thoại của Tổng đài Bảo hộ công dân là +84 981 84 84 84. Xin nhắc lại.
84981 848484. Trong một diễn biến khác, Thủ.
Tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có chỉ đạo yêu cầu Bộ Công an, Bộ Ngoại giao và chính quyền tỉnh Nghệ An, tỉnh Hà Tĩnh khẩn trương xác minh thông tin vụ phát hiện 39 thi thể trong container ở Anh.
Thủ tướng giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Ngoại giao, UBND các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, các địa phương và các cơ quan liên quan khẩn trương xác minh làm rõ vụ việc để có các biện pháp xử lý phù hợp theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam và luật pháp quốc tế.
Đồng thời yêu cầu điều tra phát hiện các vụ việc đưa công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép ra nước ngoài, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Bên cạnh đó, Thủ tướng giao Bộ Ngoại giao chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Anh theo dõi sát tình hình, phối hợp chặt chẽ, làm việc với các cơ quan liên quan phía Anh để xác nhận danh tính nạn nhân trong trường hợp là công dân Việt Nam nếu có, đồng thời thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân theo quy định.
Thủ tướng yêu cầu các bộ khẩn trương thực hiện các nhiệm vụ trên, báo cáo Thủ tướng trước ngày 5 tháng 11.
Thưa quý vị, việc phát hiện 39 thi thể trong container đang đặt ra rất nhiều câu hỏi về vấn nạn buôn người trái phép.
Tại châu Âu, vụ việc này cũng đang gây ra chấn động lớn. Hầu như tất cả các tờ báo lớn ở Anh và ở châu Âu đều đồng loạt đưa tin đậm về sự kiện này.
Giới truyền thông cũng như chính giới tại các nước châu Âu đặt câu hỏi tại sao một sự kiện đau lòng như thế lại tiếp tục diễn ra, mặc dù trong quá khứ thì đã có những sự việc tương tự.
Năm 2000, có tới 58 người Trung Quốc thiệt mạng trên một chiếc container vượt biên trái phép vào Anh.
Và cách đây vài năm, một sự kiện tương tự cũng diễn ra ở Áo.
Đây là vấn đề phức tạp vì đường dây buôn người tổ chức cực kỳ chặt chẽ và tinh vi.
Do các nước châu Âu nằm trong khối Schengen và không có đường biên giới trên bộ, nên việc kiểm soát biên giới giữa các nước châu Âu rất lỏng lẻo.
Việc kiểm tra an ninh tại các cảng của các nước châu Âu xuất phát sang Anh không được chú trọng đúng mức.
Sau sự kiện đau lòng này, chắc chắn các nước châu Âu sẽ phải quan tâm nhiều hơn tới công tác đấu tranh chống nạn buôn người trái phép.
Các tổ chức đường dây buôn người được tổ chức cực kỳ chặt chẽ, quy mô lớn, lợi nhuận cao hơn cả buôn ma túy.
Nên ngày càng có nhiều đường dây tội phạm từ các nước châu Phi, châu Á tham gia vào việc đưa người sang Anh.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an ngày hôm nay đã tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với hai bị can trong vụ án giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại trường Đại học Đông Đô.
Quá trình điều tra vụ án giả mạo trong công tác xảy ra tại trường Đại học Đông Đô.
Căn cứ tài liệu chứng cứ đã thu thập được.
Ngày 25 tháng 10, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội giả mạo trong công tác.
Quy định tại Điều 359 Bộ Luật Hình sự năm 2015 đối với các bị can gồm.
Trần Kim Oanh, sinh năm 1978, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Chỗ ở phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Nghề nghiệp Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Đông Đô.
Lê Ngọc Hà, sinh năm 1978, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Chỗ ở xã Cự Khê, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Nghề nghiệp phó hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô.
Cùng ngày, sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Trần Kim Oanh và Lê Ngọc Hà.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo quy định của pháp luật.
Về vụ giết người xảy ra trên địa bàn huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Gây hoang mang dư luận 2 ngày vừa qua.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã bắt giữ được đối tượng có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận giết nạn nhân bằng ba nhát dao nhọn.
Đối tượng bị bắt giữ là Đinh Thị Then, sinh năm 1984.
Trú tại thôn Cáp, xã Hùng Dụ, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Tại cơ quan công an, Then khai nhận do có mâu thuẫn cá nhân với anh Bùi Ngọc Thành.
Trú tại thôn Vĩnh Xuyên, xã Vĩnh Hòa, huyện Ninh Giang.
Nên vào khoảng 5 rưỡi sáng ngày 24 tháng 10, Then đi xe máy đến nhà anh Thành để giải quyết mâu thuẫn.
Lời qua tiếng lại, Then dùng con dao gọt hoa quả mang trong người đâm ba nhát vào người anh Thành.
Anh Thành chạy ra vườn thì gục ngã, sau đó được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Tại tỉnh Bình Định, sau một thời gian kiên trì áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tp Quy Nhơn đã điều tra làm rõ và tạm giữ 10 đối tượng sử dụng mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là điểm dịch vụ internet ở phường Bùi Thị.
Xuân, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, nơi các đối tượng tập trung để giở trò lừa đảo.
Khi trinh sát hình sự đột kích vào bên trong quán internet này.
Đã bắt quả tang 5 đối tượng đang sử dụng các tài khoản mạng xã hội để tổ chức mini game trúng thưởng iPhone X.
Sau khi dụ được nạn nhân tham gia, chúng nhắn tin yêu cầu gửi tiền được gọi là lệ phí vào tài khoản ngân hàng.
Hoặc gửi các thẻ cào điện thoại để chúng trao thưởng nhưng thực chất là lừa đảo.
Qua đấu tranh truy xét, công an tp Quy Nhơn tiếp tục bắt giữ thêm 5 đối tượng thuộc nhóm lừa đảo trên.
Đăng lên nhóm là comment từ 1 tới 10, rồi nhận thưởng 10 game rồi nhắn tin qua nhận quà.
Tính đến thời điểm bị bắt, nhóm đối tượng trên đã lừa đảo nhiều người với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng tuy không có gì mới, nhưng đánh vào tâm lý muốn sở hữu đồ xịn với chi phí cực thấp của một số người nên dễ dàng thực hiện hành vi lừa đảo.
Còn người bị hại sau khi biết bị lừa thì không biết đòi ai trên không gian mạng thật giả lẫn lộn này.
Đánh vào lòng tham của những người sử dụng mạng Facebook với số tiền các đối tượng chiếm đoạt không lớn từ 200.000 đồng, 400.000 đồng tới 800.000 đồng.
Để trả các chi phí chốt đơn hàng và mua các phụ kiện của các thiết bị iPhone X, iPhone XS Max và trúng được các phần thưởng lớn là các điện thoại iPhone X và hoặc XS Max.
Nên đã mua các thẻ cào điện thoại gửi cho các đối tượng này.
Các đối tượng sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, sử dụng mạng Facebook, mạng xã hội.
Đó là các không gian mạng khó để xác định người bị hại.
Hiện công an thành phố Quy Nhơn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, xử lý các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Đây tiếp tục là lời cảnh báo cho những ai có lòng tham, nhẹ dạ cả tin vào những chương trình tặng quà ảo trên mạng Internet.
Ô tô tải đang chạy trên quốc lộ 1 đoạn qua huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An thì mất lái đâm vào 7 xe máy dừng đèn đỏ khiến 11 người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 2 rưỡi chiều nay.
Tại quốc lộ 1 đoạn qua cầu Voi, xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Lúc này tài xế Trần Hoàng Anh, 35 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, lái ô tô tải biển kiểm soát thành phố Hồ Chí Minh chạy trên quốc lộ 1 hướng Long An đi Tiền Giang.
Đến nút giao thông gần cầu Voi, ô tô tải đâm 7 xe máy đang dừng đèn đỏ khiến 11 người bị thương.
Trong đó có 4 nạn nhân nguy kịch và tất cả nạn nhân được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Theo tài xế, xe tải mới mua hôm qua, khi đến gần nút giao thông Cầu Voi thì mất lái gây tai nạn.
Công an tỉnh Long An đã cử lực lượng đến hiện trường xử lý vụ việc.
Giao thông trên quốc lộ 1 hướng đi Tiền Giang ùn tắc hơn 4 cây số.
Đợt diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy tại hầm sông Sài Gòn năm nay dự kiến huy động khoảng 282 người từ 20 đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Để phục vụ công tác diễn tập, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm thông báo.
Bắt đầu từ 13 h 30 cho đến 15 h 30 ngày 26.
Tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh sẽ cấm tất cả các loại phương tiện lưu thông qua đường hầm sông Sài Gòn.
Việc cấm xe ở khung giờ trên sẽ được thực hiện theo cả hai hướng.
Người điều khiển phương tiện khi lưu thông phải chấp hành theo quy định của hệ thống báo hiệu giao thông đường bộ và hiệu lệnh của người điều khiển giao thông.
Một tuần sau khi xảy ra vụ chìm tàu trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Cảng vụ Hàng hải Tp Hcm cùng với các đơn vị vẫn đang tích cực xử lý sự cố, điều tiết giao thông hàng hải.
Bơm hút dầu trong tàu bị chìm.
Cảng vụ đã yêu cầu Tổng công ty Bảo đảm An toàn hàng hải miền Nam triển khai phương tiện rà quét tìm kiếm các container bị chìm để đảm bảo an toàn hàng hải cho tuyến luồng.
Theo Cảng vụ Hàng hải Tp Hcm, đến hết ngày 25 tháng 10, các đơn vị đã thu gom trục vớt 55 container bị chìm trôi nổi trên sông.
Trong đó đã cẩu được 50 container lên xà lan và đánh dấu được 3 container bị chìm để lập phương án trục vớt.
Hai container đã được cố định.
Hiện công ty cổ phần trục vớt cứu hộ Việt Nam đang nỗ lực bơm hút dầu từ các kết dầu của tàu lên phương tiện thu gom.
Đã bơm hút được 37 mét khối dầu ma rút từ các kết dầu của tàu lên phương tiện thu gom.
Khi có dầu tràn từ tàu ra sông, các đơn vị đã triển khai bơm hút bằng skimmer.
Khối lượng dầu ma rút lẫn nước được thu gom là khoảng 46 mét khối, dầu diesel lẫn nước là 91 mét khối.
Trong khi đó, Chi cục Bảo vệ môi trường thành phố đã tiến hành lấy mẫu nước khu vực tàu bị nạn để kiểm tra và chưa phát hiện ô nhiễm.
Đổ trộm, xử lý chất thải không đúng quy định, không đúng nơi quy định, không đúng chức năng nhiệm vụ là hành vi vi phạm nghiêm trọng về luật môi trường.
Thế nhưng vì hám lợi, nhiều người vẫn bất chấp mặc dù biết sẽ bị lực lượng chức năng xử lý.
Hàng trăm tấn rác thải công nghiệp thay vì phải đến những cái cơ sở mà được cấp phép để xử lý thì.
Đối tượng đã dùng xe tải vận chuyển đến bãi đất trống trên địa bàn xã Phạm Văn Hai để xử lý bằng cách đốt.
Và cái lượng khói nó bay lên như này đã tác động rất là xấu đến môi trường và khiến người dân trong khu vực bức xúc nhiều tháng qua.
Trên danh nghĩa hoạt động là cơ sở thu mua phế liệu, song ông Lê Minh Hiếu lại tận dụng bãi đất trống rộng hàng ngàn mét vuông.
Trên đường dẫn vào khu công nghiệp An Hạ, xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Để nhận chất thải công nghiệp từ nhiều nơi về xử lý bằng cách đốt.
Đây là hành vi vi phạm luật môi trường nghiêm trọng, đáng nói là bản thân ông Hiếu biết việc làm của mình là phạm pháp. Thì đầu tiên giờ đốt rồi sẽ nhận rác rồi ai điện tới thì nhận mình đốt xong rồi cuối năm ở đầu mới là cho CF nhờ CF môi trường lên căn xử lý. Nói chung là tao cũng cái làm cái này là cũng biết là sai phạm rồi.
Chung giờ cũng kiếm đồng tiền, đồng lương này kia rồi thì giờ mình phải làm. Khoảng bao nhiêu cái tấn rác thải, bao nhiêu xe rác thải mình đổ vào đây mình xử lý rồi? Một tuần khoảng 3 xe, một tháng 12 xe. Mà từ 8 tháng, 7 tháng. Mình hoạt động bao nhiêu tháng rồi? Bản thân anh thì anh đã đổ đây bao nhiêu lần rồi? 8 đến 9 lần. Là lúc đầu là mình thấy số điện thoại người cổng này. Dạ, chạy ngang đây thường thấy vô hỏi ghé ngang đổ. Hành vi của ông Hiếu đã bị phòng 3 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường Bộ Công an phát hiện bắt giữ sau một thời gian theo dõi.
Với sự phối hợp của phòng cảnh sát môi trường công an tp hcm.
Sở Tài nguyên và Môi trường, Công an xã Phạm Văn Hai.
Ông Hiếu cùng ba người liên quan đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Chất thải công nghiệp được thu gom từ các khu cụm công nghiệp tại tp hcm.
và những tỉnh thành lân cận đưa về đây xử lý sai quy định.
Khi mà đốt chất thải như vậy là theo quy định của nhà nước là buộc phải có nơi có khu xử lý chất thải.
Đưa về xử lý đúng cái công nghệ xử lý.
Thì lúc đó chúng ta mới nhà nước đã phê duyệt các nơi như thế để xử lý.
Còn nếu mà đốt như thế này là cũng là một cái lợi nhuận của một số cái doanh nghiệp.
Họ đưa cho chuyển chất thải cho những cái cá nhân mà họ không có cái năng lực xử lý.
Để đi xử lý trộm, đổ trộm, đốt trộm nhằm thu lại cái lợi nhuận bất chính.
Chúng tôi là bên Cục Cảnh sát môi trường thì cũng tiếp tục là tiến tới là làm việc và.
Và phối hợp với các cơ quan ban ngành để xử lý triệt để những cái nơi mà xử lý và chất thải trái quy định như thế này.
Hiện cảnh sát đã lấy mẫu chất thải, nước thải để xác định có hay không chất thải nguy hại tại hiện trường.
Tuy nhiên, theo thông tin thu thập được, lượng chất thải công nghiệp, chất thải tạp đã đổ.
Và được đốt tại bãi đất trống ước tính lên đến hàng trăm tấn.
Thời gian tới, cảnh sát môi trường sẽ tiếp tục bám sát địa bàn.
Xử lý nghiêm những hành vi vi phạm của các cá nhân tổ chức liên quan đến lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 11, giá nước sinh hoạt ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng gần 6%.
Từ 5.300 đồng lên 5.600 đồng một mét khối đối với hộ dân cư.
Riêng đối với hộ nghèo và cận nghèo vẫn giữ nguyên ở mức là 5.300 đồng một mét khối.
Sang năm 2020, giá nước bán lẻ sẽ tăng lên 6.000 đồng một mét khối đối với hộ dân cư.
Và 5.600 đồng một mét khối đối với hộ nghèo và cận nghèo.
2 năm sau đó, giá nước tiếp tục tăng theo lộ trình.
Theo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Giá nước hiện nay đã lạc hậu và chưa được điều chỉnh.
Nếu không điều chỉnh sẽ ảnh hưởng đến hoạt động của doanh nghiệp.
Dẫn đến chất lượng nước khó được cải thiện.
Từ ngày 22 đến ngày 23 tháng 10.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với ông Samuel Fringong.
Chủ tịch Tập đoàn Tư vấn Quốc phòng Quốc tế.
Bộ Quốc phòng Pháp.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành mong muốn Bộ Công an Việt Nam.
Được tăng cường hợp tác với những chuyên gia hàng đầu của Pháp.
Trong lĩnh vực về đảm bảo an ninh, phòng chống khủng bố và cứu nạn cứu hộ.
Hai bên cùng chia sẻ học tập kinh nghiệm, công tác huấn luyện đào tạo phi công.
Thực hiện các nhiệm vụ tuần tra trinh sát, tác chiến cơ động, tác chiến nhanh.
Đảm bảo an ninh trật tự, tham gia cứu nạn cứu hộ, khắc phục thảm họa thiên tai.
Sau buổi làm việc, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã tới thăm.
Trung tâm huấn luyện trực thăng Bộ Quốc phòng Pháp.
Tiếp đó, đoàn tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp.
Ngày hôm nay, hội diễn nghệ thuật quần chúng năm 2019 khu vực phía Nam lần thứ 6.
Do Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường Giáo dưỡng Bộ Công an tổ chức đã được khai mạc tại trại giam Xuân Lộc.
Đây là hoạt động diễn ra hàng năm do Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng Bộ Công an tổ chức.
Nhằm tạo khí thế thi đua sôi nổi, khuyến khích cán bộ chiến sĩ hăng hái thi đua học tập.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, giúp các đơn vị trại giam khu vực phía Nam.
Được gặp gỡ giao lưu, học hỏi kinh nghiệm.
Qua nhiều năm diễn ra hội diễn, các đơn vị đã có sự đầu tư chuẩn bị chú đáo.
Chuyên nghiệp, đem đến nhiều tiết mục nghệ thuật sôi nổi đặc sắc.
Năm nay số lượng diễn viên tham gia nhiều hơn và các tiết mục tham gia hội diễn phong phú hơn.
Với gần 200 diễn viên của các đội đại diện 31 đơn vị trại giam khu vực phía Nam.
Với nội dung ca ngợi Đảng, Bác Hồ, quê hương đất nước.
Nhiều năm qua, cả nước chung tay xây dựng nông thôn mới và toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã trở thành hai phong trào thi đua có sức lan tỏa mạnh mẽ ở nhiều vùng nông thôn trên cả nước.
Thu hút được đông đảo người dân tham gia với rất nhiều mô hình mới, cách làm hay và hiệu quả.
Cũng chính từ sự kết hợp của hai phong trào này mà một bộ mặt nông thôn mới đầy khởi sắc đã dần hình thành và phát triển.
Một buổi sinh hoạt tập thể của các em nhỏ ở giáo xứ Quần Vinh, xã Nghĩa Thắng, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Nhiều nội dung liên quan đến vấn đề đảm bảo an toàn giao thông được cha xứ lồng ghép dặn dò.
Ngoài việc mà cha dạy về kinh thánh, dạy về những gì giáo lý thì cha có nhắc nhở bọn con nhiều về đời sống.
Về như mình khi mình tham gia giao thông thì không được đi tụ năm tụ bảy đông thì sẽ xảy ra rất là nhiều tai nạn giao thông.
Là địa phương có đông đồng bào theo đạo, từ nhiều năm nay, Nam Định luôn đẩy mạnh phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc vùng đồng bào theo các tôn giáo.
Theo mô hình này, xuất phát từ thực tiễn, được phát động trong giáo dân và tín đồ Phật tử như xứ họ Tiên Tiến.
Gia đình Công giáo gương mẫu hay Tâm sáng hướng thiện, Chùa Tinh Tiến.
Đã mang lại nhiều hiệu quả. Trong công tác vận động.
Dân về đảm bảo công tác an ninh trật tự thì chính quyền, Đảng, chính quyền địa phương cũng thường xuyên là phối hợp với lại các cái đồng bào tôn giáo trên địa bàn, đặc biệt là ở trên địa bàn xã có hai nhà xứ và một nhà chùa. Đảng, chính quyền, lực lượng công an cũng thường xuyên phối hợp và tổ chức tuyên truyền đến bà con thực hiện tốt các cái chủ trương, đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước. An ninh quốc phòng là tiêu chí thứ 19 trong xây dựng nông thôn mới.
Và để hoàn thành tiêu chí này, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giữ một vai trò nhất định.
Thực tế, nhiều mô hình an ninh trật tự gắn với xây dựng nông thôn mới như nông nghiệp, nông dân, nông thôn an toàn.
Camera an ninh hay tự quản, tự phòng, tự bảo vệ được triển khai đã kịp thời giải quyết các mâu thuẫn.
Ngay từ cơ sở lúc mới nảy sinh.
Cán bộ chiến sĩ và lực lượng công an toàn huyện của huyện Nghĩa Hưng thì thường xuyên là nắm sát địa bàn.
Đi sâu đi sát vào quần chúng nhân dân, nắm được các cái nguyện vọng, các cái yêu cầu của chúng nhân dân.
Để tham mưu cho chính quyền địa phương giải quyết những bức xúc ngay từ ban đầu.
Tránh gây phức tạp và kéo dài để làm sao đảm bảo được cái yêu cầu của nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Trong những năm qua, lực lượng công an tỉnh tập trung chỉ đạo.
Thứ nhất là tăng cường lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy chính quyền các cấp.
Chỉ đạo đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động.
Thứ ba là tập trung xây dựng nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc theo hướng tự quản, tự phòng, tự bảo vệ.
Và ba an toàn về an ninh trật tự.
Công an tỉnh đã ban hành quy định xây dựng từng loại mô hình.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mỗi mô hình phải đảm bảo 7 yếu tố trong quá trình thực hiện.
Thường xuyên kiểm tra, đánh giá, phân loại để nhân rộng mô hình có hiệu quả.
Việc đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn là động lực nền tảng.
Để thúc đẩy phát triển kinh tế văn hóa xã hội của địa phương.
Đồng thời, khi nông thôn mới phát triển, người dân có công ăn việc làm ổn định.
Đời sống vật chất, văn hóa tinh thần được cải thiện, các tai tệ nạn cũng sẽ giảm dần.
Người dân cùng tham gia chung sức bảo vệ vững chắc an ninh trật tự.
Xây dựng nông thôn mới thì có một cái tiêu chí cũng tôi cho là hết sức quan trọng.
Đó là cái tiêu chí về an ninh quốc phòng.
Các cái hoạt động về đảm bảo an ninh trật tự thì được duy trì rất đều đặn.
Rất thường xuyên ở tất cả các xã thị trấn.
Lực lượng công an thường xuyên bám sát cơ sở, vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Nhưng cũng vừa đảm bảo là phát hiện kịp thời những cái mâu thuẫn ở cơ sở.
Những cái vấn đề về an ninh trật tự phát sinh ở cơ sở.
Và xử lý ngay từ khi mới phát hiện nên là cái kết quả xử lý cũng rất là tốt.
Nam Định là một trong hai tỉnh đầu tiên của cả nước cán đích nông thôn mới.
Nông thôn Nam Định giờ không chỉ khởi sắc với những công trình giao thông thủy lợi khang trang.
Mà còn bình yên bởi an ninh trật tự được giữ vững và ổn định.
Đó là nhờ sự trung sức của chính những người nông dân.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, trong đó có sự góp sức của lực lượng công an.